Các bệnh về gan đang ngày càng phổ biến và trở thành gánh nặng cho nhiều gia đình.
Bởi các phương thuốc đặc trị thường có giá đắt đỏ và điều trị ở các cơ sở y tế rất dài ngày.
Tuy nhiên tại Lai Châu, chàng trai dân tộc Mông Cứ A Súa đã mầy mò và sáng chế phát triển.
Bài thuốc gia truyền đặc trị các loại bệnh như viêm gan B, gan nhiễm mỡ, xơ gan cổ trướng và ung thư gan.
Bài thuốc đã được Sở Y tế cấp phép hoạt động và đã đem lại niềm vui cho rất nhiều người mắc bệnh gan.
Phản ánh của phóng viên truyền hình nhân dân.
Tình cờ nghe bà con mách bảo về bài thuốc nam trị bệnh gan của anh Cứ A Súa.
Anh Trung, người bị bệnh sơ gan lách to, đã tìm đến và được tư vấn điều trị.
Đến nay anh đã khỏi bệnh và có thể làm việc bình thường.
Trong quá trình điều trị thì tôi thấy mình cảm giác bị bệnh tật không qua khỏi được.
Nên là có cái bài thuốc của A Súa thì tôi uống thì hiện tại tôi đã khỏe trở lại.
Chàng thanh niên người dân tộc Mông A Súa trở thành người đầu tiên.
của tổ chức bệnh nhân dân tộc mông a xúa
được cấp giấy chứng nhận bài thuốc gia truyền và khởi nghiệp từ chính bài thuốc này.
Đem lại niềm vui cho hàng nghìn người mắc bệnh gan không chỉ ở Lai Châu mà khắp cả nước.
Trong quá trình điều trị thì tôi đã ứng dụng các kiến thức về y học hiện đại như là xét nghiệm này.
Siêu âm này, đánh giá độ xơ ở gan này, định lượng virus này để đưa vào quá trình chẩn đoán điều trị.
Và đánh giá kết quả điều trị nên là hiệu quả điều trị rất là tuyệt vời và rất là cao.
Tôi đánh giá rất cao một thanh niên khởi nghiệp.
Đã tuân thủ tất cả các cái quy định và các cái điều kiện hiện nay để mở ra được một cái cơ sở khám chữa bệnh.
Bằng thuốc gia truyền của gia đình từ nhiều đời nay, như vậy là rất là tốt.
Và về phía ngành y tế, chúng tôi sẽ hỗ trợ tất cả những cái điều kiện để cơ sở này tuân thủ.
Thực hiện tốt các quy định.
Về luật khám chữa bệnh.
Bằng niềm đam mê và khát vọng tuổi trẻ, chàng thanh niên người dân tộc Mông đã thực hiện khởi nghiệp.
Thành công từ chính bài thuốc gia truyền của gia đình.
Hy vọng với đặc tính điều trị hiệu quả trong thời gian ngắn, bài thuốc gia truyền điều trị gan.
A Súa sẽ lan tỏa và đem lại niềm vui cho nhiều người mắc bệnh gan, nhất là những người nghèo.